Để chuẩn bị cho năm học mới tại trường tiểu học B Mỹ Hiệp, xã Mỹ Hiệp, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Quỹ sữa Vân Cao Việt Nam đã tổ chức buổi lễ trao tặng sữa cho trẻ em tỉnh An Giang.
Tới dự có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Trong đợt này, Phó Chủ tịch nước đã trao hơn 110.000 ly sữa, tương đương khoảng 700 triệu đồng.
Cho hơn 1.200 em học sinh nghèo hiếu học tại đây.
Năm nay, chương trình Quỹ sữa vươn cao Việt Nam sẽ trao cho các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Một lượng sữa trị giá 22,5 tỷ đồng, tương đương 4 triệu ly sữa.
Toàn bộ số sữa này sẽ được Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam cùng Vinamilk chuyển trực tiếp.
Đến các trung tâm nuôi dưỡng trẻ mồ côi, khuyết tật, trung tâm bảo trợ xã hội.
Các em học sinh mầm non, tiểu học vùng sâu, vùng xa.
Trước đó, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã đến viếng dâng hương.
Tại khu lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng, xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên.
Và trao 250 học bổng cùng em đến trường năm 2016 cho trẻ em học.
Khó khăn trên địa bàn tỉnh An Giang do Quỹ Bảo trợ Trẻ Em Việt Nam.
Và các đơn vị tài trợ trao tặng trị giá 250 triệu đồng.